Ubnd tp Hồ Chí Minh vừa chỉ đạo các sở ngành liên quan rà soát cơ sở pháp lý các khu đất thanh toán hợp đồng BT.
Hợp đồng xây dựng chuyển giao cho nhà đầu tư trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân tp hcm giao các sở ngành liên quan ra soát pháp lý các khu đất, xây dựng quy trình và đề xuất quỹ đất thanh toán.
Cho các dự án đã ký hợp đồng BT, gồm dự án giải quyết ngập do triều cường khu vực tp Hcm.
Dự án nút giao thông Phạm Văn Đồng, Gò Dưa, quốc lộ 1, dự án cao ốc 152 Điện Biên Phủ, quận Bình Thạnh.
Đối với các dự án đã chọn nhà đầu tư nhưng chưa ký hợp đồng BT như dự án xây dựng mới Bệnh viện Đa khoa quận Tân Bình.
Dự án xây dựng trung tâm thể dục thể thao Phan Đình Phùng, Ủy ban Nhân dân tp Hcm giao các đơn vị liên quan xây dựng quy trình.
Thủ tục đầu tư dự án để ký hợp đồng BT theo hướng giao đất hoặc đấu thầu, đấu giá đất để thanh toán hợp đồng BT.